Thưa quý vị, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong dịp nghỉ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cũng như cao điểm du lịch hè.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ gửi các bộ ngành địa phương.
Công điện yêu cầu Bộ Công an tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, cương quyết xử lý trấn áp những đối tượng.
Có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn.
Thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa bắt quả tang một đối tượng tàng trữ và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đó là Bùi Văn Tuấn, chú tại thành phố Quảng Ngãi.
Tuấn bị bắt khi đang vận chuyển.
Ma túy từ tp hcm về Quảng Ngãi để tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ gần 10 gram heroin và gần 55 gram chất rắn màu trắng mà đối tượng khai là ma túy dạng đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa thi hành quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Với hai đối tượng liên quan đến công ty Việt Á tham ô gần 1 tỷ đồng.
Đó là Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên CDC Đắk Lắc.
Và Đinh Lê Na, nhân viên của công ty Việt Á.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hằng đã thỏa thuận với Na lập khống phiếu giao hàng.
Sau khi tính toán, công ty Việt Á chuyển khoản để Na trả lại cho Hằng gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Hằng Na cùng với 4 bị can khác tại CDC Đắk Lắk đã bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau gần một tháng theo dõi đối tượng, chiều qua, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ được Hồ Tất Tân Toàn, chú tại tỉnh Quảng Trị, đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Do từng đến nhà bị hại chơi, Toàn đã nắm bắt được vị trí của khóa cửa nên sau đó đã đột nhập thực hiện hành vi.
Toàn đã lấy đi một xe máy, một máy tính xách tay cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Toàn bộ số tiền sau khi tiêu thụ tài sản Toàn đã dùng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 4.
Đảng ủy Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi năm 2023. Hội thi Bí thư chi bộ giỏi năm 2023 của Đảng ủy Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an có sự tham gia của 20 thí sinh là bí thư hoặc phó bí thư chi bộ các đơn vị trực thuộc bệnh viện. Hội thi gồm 4 phần: phần thi viết, phần thi tự giới thiệu về bản thân và chi bộ mình đang sinh hoạt, phần thi vấn đáp, phần thi thuyết trình.
Các phần thi, ban tổ chức lựa chọn ra một giải A, hai giải B và 17 giải C. Những đồng chí đạt giải cao nhất sẽ đại diện tham dự hội thi do Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị bổ ích, tăng cường tuyên truyền phổ biến các nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng.
Nhân rộng điển hình tiên tiến, cổ vũ cán bộ đảng viên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa tổ chức hội nghị cung cấp thông tin và lấy ý kiến đóng góp đối với 5 dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 5.
Tại hội nghị, đại biểu nghe báo cáo tóm tắt về sự cần thiết phải xây dựng ban hành 5 dự án luật.
Gồm Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân, Luật Căn cước công dân sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Hội nghị đã nghe 10 ý kiến tham luận đóng góp của đại biểu thuộc các sở ban ngành các cấp.
Các đại biểu Quốc hội cũng đã làm rõ thêm sự cần thiết của việc xây dựng các dự án luật.
Và vị trí vai trò tầm quan trọng của năm dự án luật trong đời sống xã hội và trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó bổ sung thêm các cơ sở lý luận và thực tiễn của việc xây dựng các dự án luật. Trước yêu cầu của công tác bảo vệ an ninh trật tự ở trong nước cũng như là bối cảnh thế.
Thế giới thì vấn đề trình những dự thảo luật mà liên quan đến an ninh trật tự.
Mà do Chính phủ ủy quyền Bộ Công an trình lần này thì tôi cho rằng là rất phù hợp.
Và cái nữa đó là nếu những dự thảo được ban hành thì đối với lực lượng công an nói chung.
Trong đó công an tỉnh Trà Vinh chúng ta đó là một địa bàn được xác định là một cái vùng trọng điểm.
để xây dự án luật cho chúng ta
Tự có vùng có đông đồng bào dân tộc, rồi đồng bào tôn giáo.
Thì thấy rằng là nếu những dự thảo được ban hành và đặc biệt là dự thảo luật.
Về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở mà được ban hành đó, thì chúng ta sẽ huy động được cả hệ thống chính trị để chúng ta cùng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bản thân đánh giá rất là cao đối với các cái dự án luật do Bộ Công an đang chủ trì soạn thảo là rất phù hợp với tình hình thực tế hiện nay đối với cả nước nói chung và tỉnh Trà Vinh nói riêng.
Bởi vì hiện nay các cái luật khác cũng đã sửa đổi bổ sung, vì thế các cái dự án luật mà liên quan đến luật, đến cái lĩnh vực mà của công an thì cũng rất cần có sự thay đổi để phù hợp với tình hình thực tế.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Trà Vinh đánh giá cao công tác chuẩn bị và sự chủ động của Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh trong việc tổ chức hội nghị để cung cấp thông tin và lấy ý kiến đóng góp đối với 5 dự án luật.
Với vai trò là trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
của đơn vị Trà Vinh thì tôi yêu cầu là văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh tổng hợp các ý kiến của các đại biểu đã góp ý hôm nay và sẽ có lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh nghiên cứu kỹ mỗi dự án luật để góp ý, góp phần hoàn chỉnh dự thảo luật trình thông qua Quốc hội để sớm triển khai thực hiện.
Lãnh đạo tỉnh Trà Vinh cũng đề nghị các sở ban ngành phối hợp chặt chẽ với Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục tuyên truyền về các dự án luật đến với nhân dân trong tỉnh.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè năm 2024.
Trong công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Như người điều khiển phương tiện vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định, phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cương quyết xử lý, trấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Có phương án điều tiết phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và nghỉ hè năm 2024.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can gồm Dương Văn Khánh, Nguyễn Văn Lắm, Đặng Khắc Danh cùng trú tại thị xã Trảng Bàng và Nguyễn Văn Phương trú tại huyện Gò Dầu về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó ngày 18 tháng 4, sau khi nhậu xong, Khánh điều khiển xe ô tô chở theo nhóm đối tượng trên.
Khi đến cổng khu công nghiệp Phước Đông Bời Lời, Khánh liên tục bóp còi xe khiến người đàn ông điều khiển xe mô tô lưu thông cùng chiều đã có lời qua tiếng lại.
Lúc này nhóm đối tượng chặn đầu xe và đánh người đàn ông gây thương tích.
Chứng kiến sự việc, anh Đặng Ánh Hào, giám đốc khu công nghiệp cùng lực lượng bảo vệ chạy đến can ngăn, tuy nhiên cũng bị nhóm này đuổi đánh.
Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Gò Dầu tiến hành điều tra và bắt khẩn cấp 4 đối tượng, thu giữ một cây gậy ba khúc và một xe ô tô.
Vào ngày 20 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Chu Sâm, 49 tuổi, trú thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Sâm là giám đốc một công ty cổ phần thương mại. Sâm đã tự làm giả một hợp đồng mua bán đất ở Phú Quốc, rồi rủ các bị hại là Nguyễn Thị Yến, Lê Thị Minh Huệ cùng hợp tác mua thửa đất trên.
Bà Yến và Huệ đã đồng ý.
Góp vốn và đưa cho Sâm số tiền 3,75 tỷ đồng. Sau khi nhận được tiền, Sâm không thực hiện theo hợp đồng đã ký mà rút toàn bộ số tiền này để sử dụng vào việc đầu tư, mua bán đất tại một dự án khác.
Đến tháng 2 năm 2021, Sâm bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Được biết trong quá trình điều tra truy tố, bị cáo Nguyễn Chu Sâm đã tác động người thân khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt.
Quý vị thân mến, ngày hôm nay 21 tháng 4 là ngày sách Việt Nam nhằm khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách trong cộng đồng.
Nâng cao nhận thức về việc đọc sách đối với sự phát triển kiến thức, kỹ năng và rèn luyện nhân cách con người.
Riêng đối với lực lượng công an nhân dân, xác định phát triển văn hóa đọc là một trong những nội dung quan trọng của sự nghiệp phát triển văn hóa giáo dục của đất nước.
Thời gian qua, được sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nhiều đơn vị trong lực lượng công an nhân dân đã chú trọng đầu tư nguồn lực phát triển văn hóa đọc.
Trong đó phải kể đến đầu tư công nghệ số cho hoạt động thư viện.
Và tại nhiều đơn vị công an nhân dân thì điển hình là khối các trường học viện đã có sự đầu tư bài bản.
Áp dụng công nghệ số vào công tác thư viện, tạo môi trường đọc thuận lợi, phát triển văn hóa đọc cho cán bộ chiến sĩ cũng như học viên trong nhà trường.
Thư viện Học viện Cảnh sát Nhân dân với quy mô 5.000 m2 được đánh giá là thư viện lớn nhất trong các trường đại học ở Việt Nam hiện nay.
Với khối lượng lưu trữ 45.000 đầu sách, trong đó có trên 9.000 đầu sách đã được mã hóa.
Đây cũng là một trong số trường, học viện Công an Nhân dân được đầu tư hệ thống trả sách và mượn sách tự động 24/7.
Để tổ chức triển khai có hiệu quả cái văn hóa đọc trong cộng đồng.
Nói chung và trong Viện Kiểm sát nhân dân nói riêng.
Học viện tổ chức thành các hình thức tương đối là phong phú.
Hiện nay chúng tôi có các phòng đọc về khoa học kỹ thuật, các phòng đọc về chính trị nghiệp vụ.
Các phòng đọc về văn hóa Việt Trung, văn hóa Việt Hàn, văn hóa Việt Nhật thành từng phòng đọc riêng.
Trong đó có sách dịch, có sách nguyên tiếng của nước bạn và có sách dịch cho chúng ta.
Việc trang trí phòng cũng rất là đẹp.
Và có máy móc hiện đại, có thể tra cứu, có thể đọc sách thành in thành quyển và cũng có thể đọc trong máy.
Cùng với việc tạo nguồn lực đầu tư áp dụng công nghệ số vào công tác thư viện.
Học viện Cảnh sát Nhân dân không ngừng phát động nhiều phong trào đọc sách.
Cũng như khuyến khích cán bộ học viên tham gia nhiều cuộc thi nâng cao văn hóa đọc.
Giúp cho cán bộ, giảng viên và học viên trong học viện đến với sách.
Hình ảnh thói quen đọc sách, tạo nền tảng quan trọng cho việc tự học, học tập suốt đời của mỗi người.
Nhằm phát triển văn hóa đọc, tiến tới mục tiêu xây dựng phát triển công tác thư viện trong công an nhân dân.
Chuẩn hóa và hiện đại hóa, đồng thời tiếp tục triển khai hiệu quả đề án phát triển văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Thì điều kiện tiên quyết chính là tạo nguồn lực đầu tư số hóa hệ thống thư viện trong công an nhân dân.
Và xung quanh vấn đề này, vấn đề chính sách ngày hôm nay đã có cuộc trao đổi với Đại tá Trần Cao Kiều, Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, với những đơn vị như là báo chí này, xuất bản, thư viện, phòng đọc trong Công an Nhân dân.
Đang gặp phải những cái thách thức gì trong cái thời đại kỷ nguyên số? Xu hướng.
Số hóa là xu hướng phải, tất yếu là phải làm.
Tất nhiên là đọc sách, ví dụ cái việc mà đọc sách giấy thì nó cũng có cái ngồi nghiền ngẫm, có cái thú vị riêng.
Thế nhưng để mà trong cái thời đại công nghệ số như bây giờ thì bắt buộc là phải số hóa.
Nó phải thư viện số, cái truy cập và cái tìm cái tài liệu rồi sách, những cuốn sách nó nhanh hơn nhiều.
Và người ta có thể đọc mọi nơi mọi chỗ, bất kể giờ làm việc hay không làm việc, nghỉ ngơi hoặc kể cả đi chơi, đi du lịch.
Cần cái là mở ra được. Đấy là cái xu hướng là tất yếu là phải số hóa thư viện.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân là cái sách điện tử là phải đầu tư nó hiện đại.
Thứ hai nữa, như tôi nói trước là.
Riêng mà công an lại có cái mảng sách nội bộ phục vụ yêu cầu công tác chiến đấu, huấn luyện, nghiệp vụ thì lại phải có một cái mạng riêng, mạng nội bộ.
Những cái sách đấy chỉ có cán bộ chiến sĩ mình truy cập vào để ứng dụng vào cái công việc của mình, thì cái đấy là phải đầu tư.
Để tiếp tục thực hiện tốt đề án của Chính phủ, kế hoạch và chỉ thị của Bộ Công an về công tác thư viện và phát triển văn hóa đọc.
Xây dựng phong trào đọc sách trong Công an Nhân dân lâu dài và bền vững.
Thì chúng ta cần nhìn nhận như thế nào về vai trò của thủ trưởng công an các đơn vị địa phương?
Người chỉ huy thực sự là phải yêu mến sách, thích đọc sách.
Thì cái cấp dưới mới gây dựng ra được cái phong trào.
Chứ nếu mà cái người đứng đầu mà không thích sách thì tôi cho rằng phát động thế nào nữa thì cũng hiệu quả nó không cao.
Người lãnh đạo là quan trọng.
Người lãnh đạo là phải yêu thích sách.
Hướng dẫn, định hướng cho cán bộ chiến sĩ.
Cấp dưới tìm tòi hay giới thiệu sách như thế nào, đầu tư về thư viện, về phòng đọc, về kỹ thuật số.
Đấy là cái vai trò là quan trọng.
Theo kế hoạch thì chúng ta sẽ phấn đấu đến năm 2030, 100% cán bộ chiến sĩ sẽ có thói quen đọc sách và kỹ năng tiếp cận sử dụng thông tin tri thức.
Tại nơi mình sinh sống, học tập và công tác, cũng như là hệ thống thư viện, phòng đọc, tủ sách Công an Nhân dân có khả năng đáp ứng được 100% nhu cầu của cán bộ chiến sĩ.
Vậy thì để đạt được những nhiệm vụ đó thì công an các cấp cần thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong cái thời gian tới mà tiến hành mọi người theo tôi thì thứ nhất là nó phải là một cái đồng bộ từ trên xuống dưới, từ người đứng đầu.
Đấy là về cái tư tưởng, định hướng là từ người đứng đầu, từ bộ xuống dưới cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã, là tạo ra một cái phong trào đọc sách, yêu mến sách.

Du lịch không đồng, giá rẻ làm giảm chất lượng sản phẩm khiến không ít doanh nghiệp phải lo lắng. Một số biến tướng của tour giá rẻ như là gom hành khách thành đoàn lớn dưới hình thức bán buôn để được hưởng chính sách ưu đãi về giá và hỗ trợ khác từ các hãng vận chuyển cung ứng dịch vụ, cắt giảm dịch vụ ăn ngủ cho khách đi ngắn ngày để bù đắp chi phí cho các dịch vụ cơ bản theo chương trình đã ký kết với khách.
doanh nghiệp bán tour không đồng ép khách mua sắm sử dụng dịch vụ ngoài chương trình tour